Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị, thưa các bạn, với tình hình dịch bệnh phức tạp và khó lường ngay cả trong những ngày Tết, ngành y tế đã liên tục chống dịch trong hơn 730 ngày qua. Vậy nên để bày tỏ tấm lòng tri ân đến
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với yêu cầu đặt sức khỏe, tính mạng của người dân lên trên hết.
Ngành y tế đã huy động tổng lực chưa từng có từ trước đến nay.
Với nỗ lực quyết tâm cao nhất cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong bài phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long nêu rõ.
Năm 2021, với sự xuất hiện của biến chủng Delta lây lan nhanh và mạnh, dịch Covid-19.
đã diễn biến hết sức phức tạp, kéo dài trên nhiều địa phương.
Các ca lây nhiễm tăng nhanh chóng trong thời gian ngắn, vượt xa so với dự báo.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long thông tin.
Chỉ tính đợt dịch thứ tư, ngành y tế đã huy động lực lượng lớn nhất.
Với hơn 25.000 giáo sư, y bác sĩ, cán bộ, nhân viên y tế và sinh viên các trường học y dược.
Tham gia phòng chống dịch, có gần 3 cán bộ y tế bị nhiễm covid mười chín.
Và hơn 10 trường hợp đã mất do mắc covid mười chín trong quá trình làm nhiệm vụ.
Ông cho biết thêm, cùng thời gian này năm trước, đợt dịch thứ ba bùng phát, rất nhiều thầy thuốc.
Các y bác sĩ, cán bộ nhân viên y tế tại các vùng miền trên cả nước.
Đã gác lại việc riêng, tham gia chống dịch và đón Tết Tân Sửu xa gia đình.
Và Tết này vẫn còn nhiều cán bộ y tế tiếp tục không được đón Tết với gia đình.
Mà dành Tết cho chống dịch, chăm sóc bệnh nhân.
Bộ trưởng Y tế cũng thông tin, các giải pháp chuyên môn chưa có trong tiền lệ đã được Bộ Y tế triển khai.
Như lập các cơ sở chỉ huy tiền phương, giám sát, xét nghiệm, cách ly phân tầng điều trị.
Thiết lập 11 trung tâm hồi sức tại các tỉnh miền Nam trong thời gian ngắn kỷ lục.
Thành lập hàng ngàn các trạm y tế lưu động, điều trị tại nhà.
Đã được triển khai kịp thời, phù hợp, hiệu quả theo thực tiễn.
Chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 lớn nhất trong lịch sử đã được triển khai thành công.
với hơn 170 triệu liều.
Trong đó, tỷ lệ bao phủ tiêm chủng vaccine phòng covid 19 hiện nay thuộc những nước hàng đầu trên thế giới.
Và đã về đích sớm hơn so với mục tiêu khuyến cáo của WHO.
Đúng như Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nói, Việt Nam đi sau về trước trong tiêm chủng vaccine.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cũng nêu rõ, năm 2022, dịch Covid-19 được nhận định là chưa thể kiểm soát được hoàn toàn.
Dịch bệnh hiện nay vẫn diễn biến phức tạp hơn với 15.000 ca nhiễm mới và hơn 150 trường hợp tử vong mỗi ngày.
Việt Nam đã ghi nhận ca bệnh nhiễm biến chủng Omicron trong cộng đồng và nguy cơ lây lan trên diện rộng là rất cao.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh, ngành y tế xác định nhiệm vụ trước mắt là ưu tiên hàng đầu.
Là tiếp tục tập trung cao nhất cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Triển khai thực hiện thành công chương trình phòng chống dịch COVID-19 2022-2023, góp phần quan trọng.
Để thực hiện hiệu quả chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Nhân dịp này, Bộ trưởng cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố quan tâm đến đời sống cán bộ y tế các tuyến.
Động viên lực lượng y tế các tuyến, nhất là lực lượng vẫn đang tiếp tục ngày đêm phòng chống dịch.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19 trong năm nay, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long khẳng định.
Những nhiệm vụ ngành y tế thực hiện trong năm hai nghìn.
Hai mươi hai là rất nặng nề, ngành y tế mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm.
Lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Sự phối hợp chặt chẽ của các bộ, ngành, sự chỉ đạo quyết liệt của các cấp đảng ủy, chính quyền địa phương.
Sự nỗ lực cố gắng hơn nữa của toàn thể cán bộ, công chức, viên chức ngành y tế.
Và sự tin tưởng chia sẻ của toàn thể nhân dân để hoàn thành tốt nhiệm vụ chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân.
cũng như triển khai thực hiện thành công các nhiệm vụ của ngành.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đúng như Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long đã nói, Tết này nhiều cán bộ y tế tiếp tục đi chống dịch COVID-19.
Không được ở bên gia đình.
Song phải tận mắt chứng kiến cảnh các y bác sĩ vẫn bận rộn chăm sóc bệnh nhân trong những ngày giáp Tết.
Chúng ta mới cảm nhận được rõ tấm lòng và nỗi vất vả của họ.
Thưa quý vị, tại khu điều trị COVID-19 thuộc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Khi bệnh nhân đang tranh thủ liên lạc với người thân để chuẩn bị đón Tết qua smartphone.
Từ buồng bệnh thì các y bác sĩ vẫn tất bật với sứ mệnh của riêng mình.
Dù sắp Tết Nguyên đán, nhưng hơn 500 giường bệnh tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Xã Kim Chung, huyện Đông Anh, Hà Nội vẫn luôn kín.
Bên trong khoa cấp cứu, khoa hồi sức tích cực luôn giữ một không khí duy nhất, đó là sự khẩn trương, hối hả.
Những ngày cuối năm, các ca mắc Covid-19 chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Số ca phải chuyển tầng điều trị lên tầng 2, tầng 3 tăng.
Dẫn đến áp lực đè lên đôi vai các nhân viên y tế cũng nặng hơn.
Do đó, để đảm bảo công tác điều trị, chăm sóc hơn 40 bệnh nhân COVID-19 nguy kịch thở máy.
Trong đó có 6 ca rất nặng phải can thiệp tim, phổi nhân tạo.
Ba k bốn kiếp trực của khoa hồi sức tích cực luôn phải căng mình.
Thạc sĩ bác sĩ Đồng Phú Khiêm chia sẻ.
Cũng vì điều kiện bệnh nhân gia tăng nên rất khó để đảm bảo việc sắp xếp cho cán bộ y.
Bác sĩ có lịch nghỉ Tết, mà chỉ có một nhóm rất nhỏ có thể.
Chỉ có một kiếp khoảng 10 người đã trực chiến trong bệnh viện trong khoảng thời gian 3 tháng trở lên.
Có thể sẽ được đón Tết Nguyên đán cùng người thân.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết.
Là bệnh viện tuyến cuối điều trị bệnh nhân COVID-19.
Bệnh viện phải chuyển đổi công năng 100% sang điều trị người bệnh COVID-19 với quy mô 500 giường.
Hiện cả 500 giường thường xuyên kín bệnh nhân.
Nên ngày thường cũng như ngày Tết.
Bệnh viện phải duy trì đủ nhân lực cho 500 giường bệnh.
Bác sĩ Nguyễn Trung Cấp tâm sự, với bệnh viện này không có khái niệm Tết.
Bác sĩ Nguyễn Trung Cấp bày tỏ.
Ngành y tế giống như lá chắn, chừng nào còn che chắn được cho nhân dân.
Thì nhân dân còn lao động, sản xuất, có cuộc sống bình thường.
Khi nào ngành y tế vượt quá khả năng của ngành.
Thì lúc bấy giờ chúng ta mới phải thay đổi.
Phải siết chặt lại các quy định về cách ly, đến sản xuất, kinh doanh.
Nên tôi mong muốn người dân duy trì một cuộc sống bình thường mới.
Để làm sao mức độ dịch bệnh không vượt quá khả năng của ngành y tế.
Lúc đó mọi người mới có được cuộc sống bình thường.
Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương khẳng định.
Từ khi Việt Nam có dịch Covid-19.
Khái niệm đón Tết cùng gia đình của các y bác sĩ đã chuyển sang hình thức online.
Biết rằng sức người có hạn và dịch Covid-19 chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Song chúng tôi cũng chỉ có một mong muốn duy nhất là các y bác sĩ.
Hãy tiếp tục cố gắng vì sứ mệnh lá chắn thép của nhân dân.
Còn nhân dân, để ngày về của cán bộ.
Y tế được ngắn lại, hãy tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Tuyệt đối đừng lơ là, chủ quan.
Tưởng chừng như chỉ có ngành y tế chống đỡ nhau cùng vượt qua đại dịch.
Nhưng bất ngờ thay, vì thấu hiểu những vất vả của các y bác sĩ.
Không ít người mới khỏi Covid-19 đã xin vào khu điều trị để vừa chăm người nhà.
Vừa hỗ trợ các y bác sĩ chăm sóc bệnh nhân F.
Tại khoa điều trị thể vừa và nhẹ Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Cơ sở 2 Đông Anh, Hà Nội.
Những ngày cận Tết Nguyên Đán luôn chật kín người.
Lẽ thường tình, người bận rộn sẽ là y bác sĩ, nhưng trong phòng điều trị, cách ly bệnh nhân.
Chị Trần Nguyệt Thơ, 41 tuổi, quận Tây Hồ, Hà Nội cũng bận rộn không kém.
Chị Trần Nguyệt Thơ là bệnh nhân Covid-19.
Trước đó vào những ngày đầu tháng 1 năm 2000.
Gia đình chị có 4 người bất ngờ có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Vì tuổi cao sức yếu, bố đẻ của chị Thơ được chuyển đến Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương để điều trị.
Chị Thơ lại được chuyển đến điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Sóc Sơn.
Phần lo lắng đến sức khỏe của bố đẻ, phần vì muốn làm một điều ý nghĩa khi bản thân là bệnh nhân Covid-19.
Chị Thơ đã xin được chuyển tuyến điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương để vừa có thể chăm sóc người thân.
Vừa hỗ trợ y bác sĩ trong công tác điều trị chăm sóc bệnh nhân covid mười chín.
Chị Thơ bày tỏ, tôi rất muốn được làm điều gì đó để hỗ trợ các y bác sĩ.
Bởi thời gian qua, các anh các chị ấy đã chăm sóc điều trị cho bố của tôi.
Ông năm nay bước sang tuổi 82.
Sức khỏe yếu lại bị Covid-19 có diễn biến nặng.
Tôi biết đợt dịch này Hà Nội có rất nhiều ca dương tính.
Các y bác sĩ thực sự đã quá tải.
Bản thân Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương thiếu nhân lực chăm sóc bệnh nhân nặng.
Nên tôi đã thống nhất với gia đình, xin vào đây để vừa chăm sóc người nhà.
Và vừa hỗ trợ phần nào các điều dưỡng y tá đã vất vả chăm sóc bố tôi.
Chị Thơ xúc động cho biết, nhìn điều dưỡng viên tay chân hoạt động liên tục.
Chị mới hiểu được nỗi vất vả của lực lượng tuyến đầu kiên cường chống dịch suốt hơn 2 năm qua.
Cũng như chị Thơ, chị Nguyễn Thị Hồng Anh, 28 tuổi, ở phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm.
Vừa trở về trạng thái âm tính với SARS-CoV-2 được 2 ngày.
Nhưng cùng tình cảnh là có bà nội dương tính nhập viện điều trị.
Chị Hồng Anh đã xin vào viện để vừa chăm sóc bà nội vừa hỗ trợ các y bác sĩ.
Người cha ruột 82 tuổi của chị Thơ đã yếu hơn, bà nội hơn 70 tuổi của chị Hồng Anh.
Cũng chưa thể ngồi dậy.
và Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đang đến rất gần.
Hai người phụ nữ dương tính tình nguyện vào buồng bệnh để chia sẻ đều không thể biết đến ngày về.
Có thể khoảnh khắc đón giao thừa của họ sẽ diễn ra ngay tại nơi buồng bệnh này.
Tuy nhiên, ở thời khắc giao thừa đang cận kề, họ vừa mong mỏi ngày được trở về cùng gia đình đón xuân mới.
Vừa mong dịch giảm hơn để sự vất vả không còn đè nén lên đôi vai gầy guộc của các y bác sĩ.
Song để có được điều kỳ diệu ấy, hai người phụ nữ đều hiểu rằng.
Họ sẽ nỗ lực hơn nữa, vừa để bản thân, người thân khỏe mạnh, vừa giúp sức các y bác sĩ.
Chị Trần Nguyệt Thơ và chị Nguyễn Thị Hồng Anh đều mong muốn dịch chóng qua.
Cho mọi hoạt động được trở lại như bình thường.
Các y bác sĩ phải khỏe, bởi có sức khỏe mới có thể lo được cho bản thân và cho bệnh nhân.